Tiếp nối thành công của Ngày hội vinh danh tài xế lần thứ nhất được tổ chức vào tháng 5 vừa qua.
Tài xế công nghệ khu vực phía Bắc tiếp tục được vinh danh lần thứ hai.
Ngày hội vinh danh được hưởng ứng với sự tham gia nhiệt tình của 200 tài xế xuất sắc ở cả hai dịch vụ.
Bi và Bika dựa trên tiêu chí là điểm trung bình của thu nhập, tỷ lệ nhận cuốc, tỷ lệ hủy cuốc.
Nhận xét của khách hàng và một số tiêu chí khác. Trong đó 16 tài xế xuất sắc nhất với số điểm cao nhất.
Được vinh danh và trao giải. Với chiến lược lấy tài xế làm gốc, Be đã, đang và sẽ tiếp tục hướng.
Tới mô hình kinh doanh mà bản thân người tài xế phải ổn định về cuộc sống.
Từ đó sẽ có một lực lượng tài xế ổn định, gắn bó, đồng hành cùng Bi trong việc mở rộng thị trường.
Và cung cấp dịch vụ tốt hơn cho khách hàng.